Thông tin về việc xử phạt các đối tượng vi phạm pháp luật có liên quan đến công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại Vĩnh Long, đối tượng Lê Kim Liên đã dùng Facebook đăng video clip từ nước ngoài có nội dung tuyên truyền.
Xuyên tạc về công tác phòng chống dịch ở Việt Nam, đăng những bài viết hướng dẫn chữa COVID-19 tại nhà.
Và với hành vi này, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông.
Đã mời Lê Kim Liên sinh năm 1989 ở xã Lộc Hòa, huyện Long Hồ lên cơ quan để làm việc.
Tại cơ quan công an, Lê Kim Liên đã khai nhận trong thời gian vừa qua, Liên dùng Facebook mang tên của chồng là Tân Đạt Cao.
Để đăng video clip từ nước ngoài có nội dung tuyên truyền xuyên tạc về công tác phòng chống dịch tại Việt Nam.
Đăng bài viết về phương pháp chữa bệnh covid mười chín tại nhà mà chưa có căn cứ khoa học.
Hay có sự xác nhận của cơ quan chuyên môn gây hoang mang trong nhân dân.
Qua công tác quản lý trên không gian mạng, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện sai phạm của tài khoản Facebook Tân Đạt Cao.
Nên đã phối hợp với các đơn vị nhanh chóng xác minh làm rõ đối tượng.
Và hiện vụ việc đang được lực lượng công an củng cố hồ sơ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.